Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã dự lễ meeting kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam tại Học viện Tòa án.
Cùng dự còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng đã gửi lời chúc mừng đến các thầy cô giáo của Học viện Tòa án.
Những người đã và đang cống hiến cho sự nghiệp đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong hệ thống tòa án.
Cũng như đào tạo sinh viên đại học ngành luật, chuyên ngành tòa án.
Phó Thủ tướng đánh giá đội ngũ giảng viên của học viện từng bước được chuẩn hóa và hoàn thiện.
Trong thời gian tới, Học viện Tòa án cần được xây dựng trở thành một địa chỉ đào tạo, bồi dưỡng.
Nghiên cứu khoa học pháp lý có uy tín trong cả nước, là cái nôi đào tạo nguồn cán bộ.
Thẩm phán có chất lượng cao, đáp ứng sự kỳ vọng mong muốn của Đảng, Nhà nước và nhân dân.